Lĩnh vực này. Bắt đầu khởi nghiệp bằng món bánh mì, niềm đam mê kinh doanh, ngay từ khi còn là sinh viên trường Đại học Thương mại, Trần Thị Tuyết Nhung đã bắt đầu quan tâm đến kinh doanh ẩm thực.
Bắt đầu từ những công việc làm thêm tại các nhà hàng, tham gia các câu lạc bộ, Nhung và nhóm bạn đã lựa chọn món bánh mì để khởi đầu việc kinh doanh của mình.
Nhắm vào đối tượng khách hàng là sinh viên và tiếp cận khách hàng thông qua mạng xã hội.
Đến nay, sau 3 năm kinh doanh, cô bạn đã sở hữu 3 cửa hàng bánh mì chảo tại các tuyến phố Đông Đúc, Bách Khoa, Chùa Láng và Doãn Kế Thiện.
Khởi nghiệp nói chung về giới trẻ thì cũng sẽ rất là nhiều cái sự lựa chọn nhất định.
Riêng mình thì khi mà đi làm việc cũng va vấp rất là nhiều và cuối cùng là cùng với một nhóm thanh niên quyết tâm là sẽ gây dựng được một cái cơ sở khởi nghiệp cho chính bản thân mình.
Và khi mà làm về dịch vụ ăn uống thì mình nói nó có sức hút nhất định.
Và với cái thị trường hiện tại thì khởi nghiệp trong lĩnh vực kinh doanh nhà hàng này.
Thì nó sẽ có thể nói là dễ dàng hơn.
Nó cần cái vốn cũng không quá là nhiều và thời gian thì mình nghĩ là đủ để cho mình có thể quay trở lại vòng vốn được.
Cũng khởi nghiệp từ món ăn đường phố là bánh mì, vua đầu bếp Minh Nhật lại lựa chọn con đường đầu tư bài bản trong xây dựng thương hiệu và phát triển chuỗi.
Khởi đầu từ niềm đam mê với ẩm thực và một chiến lược kinh doanh cụ thể ngay từ đầu.
Minh Nhật đã xây dựng thành công chuỗi cửa hàng bánh mì của mình.
Thực Việt Nam của mình rất là phong phú và có nhiều khía cạnh để các bạn ấy có thể khai thác được, từ ẩm thực đường phố cho đến ẩm thực nhà hàng.
Khởi nghiệp trong ngành F&B có một cái cơ hội lớn, đó là cái chi phí vốn đầu tư ban đầu của các bạn sẽ không cao.
Và từ đấy thì mình sẽ tự làm self financing, có nghĩa là những cái lãi mà sinh ra trong cái quá trình mà mình kinh doanh thì nó sẽ dùng để mình tiếp tục mở những cái cửa hàng khác.
Với số vốn nhỏ, quay vòng vốn nhanh, cùng với đó là những lợi thế trong marketing online.
Chỉ cần một ý tưởng.
Bất cứ một bạn trẻ nào cũng có thể bắt đầu khởi nghiệp bằng việc mở một cửa hàng và bắt đầu ý tưởng kinh doanh của mình.
Do vậy, F&B là mảnh đất vàng được nhiều bạn trẻ lựa chọn để khởi nghiệp.
Tôi là một sinh viên trường Giao thông Vận tải, chính xác là khoa Kinh tế Công trình Giao thông.
Về giao thông không liên quan gì đến vấn đề ẩm thực này cả.
Nhưng mà tôi nhận thấy rằng cái môi trường này nó rất là tiềm năng.
Có rất là nhiều.
Cái cơ hội để chúng ta có thể phát triển và cái vấn đề ẩm thực nó phù hợp với lại điều kiện hiện tại của tôi.
Những lợi thế từ marketing online cùng với sức lan tỏa khủng khiếp từ các mạng xã hội đem lại cho các startup trẻ cơ hội tiếp cận với khách hàng mục tiêu một cách nhanh chóng, thuận tiện với mức chi phí rất nhỏ.
Minh Nhật thì sử dụng các phần mềm startup của Foody và Logi cũng như các apps khác hoặc là những cái trang hội review khác để cùng nhau hỗ trợ, đầu tiên là tìm hiểu ý kiến đánh giá của khách hàng.
Xem khách hàng đánh giá mình như thế nào, còn điều gì mà mình cần phải hoàn thiện hơn, thì tất cả những cái đường đấy là cái hệ thống để Minh Nhật lắng nghe ý kiến của khách hàng.
Và tiếp theo đó là mình có thể quảng bá các món ăn mới, những cái điểm đặc trưng, điểm khác biệt của nhà hàng mình ở trên trong so với cả các cửa hàng khác như thế nào để đưa ra lý do để khách hàng vì sao khách hàng chọn chúng tôi.
Đối với cái lượng người dùng rất lớn đối với những mạng xã hội như là Facebook hoặc là Twitter.
Hoặc là một số những cái mạng xã hội khác. Thì đây là một trong những cái mà lợi thế rất lớn cho việc là làm PR marketing đối với các ngành hàng liên quan đến F&B này và các ngành hàng khác nữa.
Đặc biệt là đối với giới trẻ thì các bạn rất hay dùng đến những cái lĩnh vực này, mạng xã hội này.
Cho nên chính vì thế là nó là một cái lợi thế mà rất lớn để mà tiếp cận với khách hàng, lượng khách hàng rất là trẻ và năng động.
Và đặc biệt đối với ngành hàng này thì đối với các bạn khởi nghiệp thì các bạn đa phần là chọn xu hướng phân vùng là sẽ hướng tới những người trẻ.
Hướng tới những người năng động. Thì đó là một trong những cái lợi thế mà rất lớn để có thể tăng được cho mình lượng khách hàng và làm PR marketing rất tốt đối với cái dự án khởi nghiệp của các bạn.
Vận dụng những cái công cụ marketing đó online, tôi nói đến công cụ online, thì việc tương tác với khách hàng rất là nhanh chóng, rất là cao.
Và mình luôn luôn đo đếm được bao nhiêu khách hàng đã đọc cái thông báo đấy của mình.
Điều đó thì nó sẽ giúp cho là.
Là gia tăng cái hiệu quả hoạt động cũng như là cái chi phí bỏ ra của mình là mình tối ưu được cái chi phí bỏ ra.
Không chỉ còn là sân chơi của những tên tuổi lớn Golden Gate, Red Sun, KFC hay Burger King.
Kinh doanh F&B hiện nay đang là một ngành hot và được rất nhiều người lựa chọn để khởi nghiệp.
Những thương hiệu của những ông bà chủ trẻ đã và đang vươn lên, từng bước chinh phục thị trường thú vị nhưng đầy khó khăn này.
Năm 2016 vừa qua đã chứng kiến sự ra đời của hàng loạt những nhà hàng, quán cà phê theo xu hướng mới như các nhà hàng Nhật Bản.
Trào lưu mì cay Hàn Quốc hay những tên tuổi trà sữa nước ngoài mới gia nhập thị trường thu hút hàng dài người xếp hàng.
theo báo cáo của tập đoàn nghiên cứu thị trường euromonitor international trong giai đoạn từ năm hai nghìn mười bốn đến năm hai nghìn mười chín

trong đó có bốn trăm ba mươi cửa hàng nhỏ hơn bảy nhà hàng thức ăn nhanh hai mươi hai nhà hàng cà phê bà và hơn tám mươi nhà hàng phát triển bài bản

Tại những thành phố lớn như Hà Nội, Sài Gòn, đặc biệt tại các khu vực trung tâm, hoạt động kinh doanh ẩm thực diễn ra vô cùng sôi động với các món ăn không chỉ của Việt Nam mà còn đến từ rất nhiều các quốc gia trên thế giới.
Khi mà chúng tôi làm cái phần mềm quản lý nhà hàng, quán ăn thì tôi cũng đã có cái khảo sát về thị trường thì thấy rằng là Việt Nam là một cái nước có cái số lượng nhà hàng, quán ăn lớn nhất trong khu vực này.
Và nó đến bởi là một là dân số chúng ta cũng rất là đông. Thứ hai là cái nhu cầu ăn uống là nhu cầu mà phải nói là nhu cầu lớn nhất của một cái con người.
Và với cái tiềm năng về mặt địa lý rồi tự nhiên rất là đẹp thì Việt Nam là một cái quốc gia mà có rất nhiều tiềm năng về du lịch và cái số lượng khách du lịch.
Kể cả trong.
Ngoài nước đều tăng trưởng liên tục và trong nước thì cái cuộc sống ngày càng tốt lên thì cái nhu cầu ăn uống là ngày càng cao và đây là một cái cực kỳ tiềm năng cho bất cứ start up nào.
Với dân số trên 90 triệu dân và hàng chục triệu lượt khách du lịch quốc tế đến Việt Nam mỗi năm, F&B vẫn sẽ là thị trường hứa hẹn tiềm năng lớn tại Việt Nam.
Cơ hội để khởi nghiệp và thành công trong khởi nghiệp F&B cũng rất rõ ràng.
Là lĩnh vực được đánh giá có tiềm năng rất lớn, song theo thống kê, có hơn 80% nhà hàng, quán cà phê mở ra hoạt động khó khăn hoặc thua lỗ trong 6 tháng đến một năm đầu tiên.
Điều này cho thấy thị trường ẩm thực và dịch vụ nhà hàng vô cùng khó khăn và khốc liệt.
Ẩm thực là một ngành kinh doanh có tiềm năng lớn ở Việt Nam.
Tuy nhiên, khi tham gia vào lĩnh vực này, các startup trẻ sẽ có thể vấp phải nhiều khó khăn trong quá trình khởi nghiệp do chưa có kinh nghiệm.
Chúng ta có thể nhận thấy trong thời gian gần đây có rất nhiều nhà hàng, chuỗi nhà hàng mở ra.
Tuy nhiên, các chủ nhà hàng đa số làm ở góc độ đơn lẻ, tự phát, chứ chưa có chiến lược lâu dài, chưa tìm hiểu kỹ thị trường cũng như tâm lý khách hàng, nên đã có rất nhiều bạn trẻ thất bại ngay từ khi mới bắt đầu.
Khó khăn trong cái quá trình mà tham gia khởi nghiệp ở cái ẩm thực này.
Theo tôi nhận định đó là định hướng, bởi vì ngay từ đầu là tôi không có định hướng rõ ràng.
Trong cái quá trình mà bắt đầu xây dựng và phát triển thì gặp rất là nhiều khó khăn.
Ví dụ như là trong ba cửa hàng vừa rồi thì vì không có định hướng rõ ràng nên là nó nhanh chóng thất bại.
Và tôi nhận thấy rằng cái điều quan trọng mấu chốt nhất để bắt đầu khởi nghiệp đó là phải có định hướng, phải có kế hoạch để chúng ta từ cái kế hoạch đấy chúng ta phát triển và ổn định.
Khởi nghiệp theo mô hình F&B.
Lợi đó là giới trẻ tiếp cận trào lưu nhanh và hưởng ứng nhanh, nhưng điểm trừ của trào lưu là nó đến nhanh và đi nhanh.
Truyền thông đưa khách hàng đến với mình một lần, nhưng làm thế nào để giữ khách hàng lại là khó khăn của startup mới hiện nay.
Đó là khách hàng khá khó tính vì họ có nhiều sự lựa chọn.
Vấn đề nữa cần nhìn nhận là cùng với số lượng vô cùng lớn các nhà hàng, cơ sở kinh doanh ăn uống trong nước, rất nhiều hãng kinh doanh thị trường ẩm thực thế giới đã và sẽ vào Việt Nam.
Do vậy, các bạn trẻ sẽ phải cạnh tranh nhiều với cả các đối thủ nước ngoài.
Và đấy chính là cái phần mà khó khăn trong quá trình mà khởi nghiệp ở đấy.
Ngoài ra thì cái khó thứ hai ở trong cái việc là khởi nghiệp về ngành hàng ăn uống thì hiện tại bây giờ do chính cái ngành hàng này rất là rộng, cho cái việc mà cạnh tranh ở trong cái ngành hàng này rất là lớn.
Cho nên là giới trẻ cần phải, các bạn khởi nghiệp với ngành hàng này cần phải có những cái sáng tạo, có những cái đột phá trong cái khởi nghiệp của mình.
Ngoài ra, các trở ngại liên quan đến kiến thức chuyên ngành, kiến thức quản lý, vấn đề nhân lực cũng là một trong những khó khăn đối với các startup.
Startup ở Việt Nam thì mình cũng đang bị hạn chế rất là nhiều với những cái tiếp cận về công nghệ mới, ví dụ như trong ngành ẩm thực.
Thì ngoài cái vấn đề là truyền thông marketing ra thì còn vấn đề quản lý.
Có nghĩa là bạn làm sao bạn phải quản lý quy trình từ lúc mà sản xuất ra món ăn, nghĩa là từ nguyên liệu ra thành phẩm.
Bạn phải kiểm soát được cái quy trình khi mà bếp làm có đủ định lượng hay không, nó có đúng với cả cái food cost mà bạn đặt ra hay không.
Cái đấy thì cần rất là nhiều hỗ trợ của các phần mềm kế toán cũng như là các phần mềm liên quan đến quản lý bán hàng.
Cái việc này thì mình sẽ phải đầu tư một cái khoản tiền nhất định để mình xây dựng ra được một cái phần mềm có thể hỗ trợ cho hệ thống của mình.
Hệ thống của Minh Nhật bây giờ đang sử dụng phần mềm.
Hỗ trợ rất là tốt.
Tất cả những cái ví dụ như đơn đặt hàng của khách hàng là mình sẽ đều được quản lý ngay lập tức trực tuyến.
Tại thời điểm đấy mình biết là đơn hàng đã đặt cách đây mấy phút và cửa hàng đã xử lý được chưa.
Vì một khi mà mình đã mở ra một cái hệ thống nó rộng rồi thì cái việc quản lý nó rất là quan trọng.
Những cái người làm khởi nghiệp lại ít quan tâm đến cái việc làm sao để mà vận hành một cái nhà hàng nó thật là trơn tru.
Đối với cái thời đại mới này, khi mà những cái công nghệ.
Những công cụ về ứng dụng công nghệ thông tin rất là phổ biến trên thế giới hiện nay.
Thì các startup cần hiểu biết để mà làm sao vận dụng được những cái công nghệ công cụ đó.
Và một cái điểm nữa đó là hiện nay các bạn phải biết cách để mà marketing cho cái món ăn của mình.
Cho cái nhà hàng của mình để mà thu hút được đông đảo mọi người đến.
Khó khăn trong lĩnh vực dịch vụ ăn nhà hàng ăn uống.
Thứ nhất đấy là về vấn đề tài chính, làm sao để.
Vận động, vận hành được cái tài chính nó luôn luôn chảy.
Thứ hai đấy là về vấn đề mình vừa mở ra thương hiệu thì chưa tạo thành.
Rồi tập khách hàng của mình cần phải đáp ứng như thế nào.
Rồi cái những chiến lược của mình đề ra nó có phù hợp hay không, chẳng hạn như về chiến lược địa điểm.
Rồi chiến lược về tập khách hàng, rồi chiến lược mở rộng thêm.
Rồi đầu tư lại như thế nào.
Rồi phát triển nó ra sao.
Theo con số thống kê, hơn 80% nhà hàng, quán cà phê mở ra hoạt động khó khăn.
Hoặc thua lỗ.
Trong 6 tháng đến một năm đầu tiên.
Điều này cho thấy kinh doanh trong lĩnh vực F&B nhìn có vẻ dễ dàng.
Nhưng thực tế thị trường vô cùng khốc liệt, khó khăn.
Đang được đánh giá là bước vào thời kỳ phát triển bùng nổ.
Khởi nghiệp trong lĩnh vực này cũng đang được rất nhiều các bạn trẻ, sinh viên và chủ doanh nghiệp quan tâm.
Tuy nhiên, để khởi nghiệp thành công trong lĩnh vực này, các start up cần phải xác định rõ ràng mục tiêu.
Có chiến lược cụ thể, tự trang bị kinh nghiệm thực tế, kỹ năng chuyên môn, năng lực quản lý.
Và nhiều vấn đề liên quan khác như lựa chọn mặt hàng kinh doanh, địa điểm, thị hiếu khách hàng, công cụ truyền thông.
Chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.